Hội nghị Thủ tướng Chính phủ với doanh nghiệp năm 2019 với chủ đề.
Phát triển mạnh mẽ doanh nghiệp, hội nhập hiệu quả bền vững đã diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đến và chủ trì hội nghị. Cùng dự và chủ trì có đồng chí Trương Hòa Bình.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, cùng các Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, Vũ Đức Đam.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Doanh nghiệp là động lực quan trọng nhất để phát triển kinh tế.
Vì chính khu vực doanh nghiệp là nơi tạo ra giá trị kinh tế.
Có động lực cạnh tranh và sáng tạo, là lực lượng tiên phong để đưa khoa học công nghệ vào cuộc sống.
Thủ tướng khẳng định không thể có một quốc gia hùng cường hưng thịnh nếu không có doanh nghiệp hùng hậu.
Không có doanh nghiệp không thể có nền kinh tế lớn khi thiếu vắng những thương hiệu nổi tiếng.
Chỉ còn 10 ngày nữa là kết thúc năm, Thủ tướng đã đưa ra những thông tin quan trọng.
Tăng trưởng kinh tế đạt trên 7%, môi trường kinh doanh vững chắc với lạm phát thấp.
Cán cân thương mại hàng hóa thặng dư kỷ lục trên 9 tỷ đô la Mỹ.
Đặc biệt là lần đầu tiên Việt Nam cán đích kim ngạch hai chiều đạt trên 500 tỷ đô la Mỹ.
Thâm hụt ngân sách và nợ công giảm đáng kể, năng lực tài chính nhà nước được củng cố.
Thu hút nguồn vốn quốc tế tăng cao và nhiều chỉ tiêu đạt vượt kế hoạch đề ra.
Kết quả này có sự đóng góp quan trọng của các doanh nghiệp Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh sự lớn mạnh của các doanh nghiệp không thể thiếu vắng vai trò của nhà nước.
Và ngược lại, sự yếu kém của doanh nghiệp chắc chắn có phần trách nhiệm của nhà nước. Với tinh thần đồng hành cùng doanh nghiệp, chính phủ kiến tạo phát triển sẽ phải không ngừng tìm cách giảm mức độ rủi ro và chi phí cho doanh nghiệp, đặc biệt là những rủi ro do thể chế, chính sách và sự nhũng nhiễu của bộ máy hành chính gây ra. Chính phủ thấm thía khi mỗi năm có hàng vạn doanh nghiệp giải thể, ngưng hoạt động.
Phá sản, đã có nhiều doanh nghiệp thương hiệu lớn của Việt Nam đã bị thị trường đào thải.
Đây chính là những lý do vì sao chính phủ liên tục tổ chức nhiều hội nghị lớn.
Nhỏ để phát triển doanh nghiệp kể từ đầu nhiệm kỳ.
Và hội nghị này cũng vậy, chúng ta cần tiếp tục hành động và hành động gấp.
Để tháo gỡ khó khăn, rào cản cho doanh nghiệp phát triển tốt hơn.
Thủ tướng nhấn mạnh cần phải gỡ những nút thắt làm cho doanh nghiệp phát triển.
Mạnh mẽ hơn, bền vững hơn.
Phải tập trung xử lý để doanh nghiệp Việt Nam tăng về số lượng, phát triển về chất lượng và bền vững. Mà chúng ta đã đạt được với Myanmar thì người ta bảo là đó là sự trung bình.
Năm 2020, Việt Nam sẽ có nhiều sự kiện quan trọng.
Thủ tướng yêu cầu tại hội nghị, các doanh nghiệp cần thẳng thắn phát biểu tập trung vào những điểm nghẽn.
Mà doanh nghiệp đang gặp phải để hoàn thành tốt kế hoạch kinh tế xã hội trong mục tiêu kế hoạch 5 năm đã đề ra.
Số doanh nghiệp thành lập mới tăng đáng kể. Và kế hoạch trung hạn của chính doanh nghiệp mình.
Ngay tại hội nghị thì điểm nghẽn chính của doanh nghiệp hiện nay đó là chính sách và nguồn nhân lực.
Chúng ta thì hiện mới có chưa đến 30 doanh nghiệp có giá trị vốn hóa trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Bên cạnh đó thì năng lực khoa học công nghệ của các doanh nghiệp thì còn hạn chế, có nơi còn lạc hậu.
Doanh nghiệp thì chưa mạnh dạn đầu tư cho ứng dụng và phát triển khoa học công nghệ, nhất là công nghệ lõi, công nghệ tiên phong.
Trình độ quản trị doanh nghiệp thì còn yếu và thấp, thiếu số lao động có chất lượng cao, có kỹ năng và tay nghề.
Đây cũng là một cái điểm nghẽn rất lớn hiện nay về nguồn chất lượng nguồn nhân lực của các.
Với ngành gỗ, nhu cầu nhân lực không chỉ là lao động phổ thông mà còn cần nhân lực cho tất cả các khâu.
Từ thiết kế, quản lý sản xuất, marketing, tài chính, công nghệ.
Đáng tiếc, việc tổ chức đào tạo nhân lực cho ngành vẫn chưa tương xứng.
Với con đường phát triển ứng dụng công nghệ hướng đến truyền hóa, tự động hóa, số hóa.
Nhu cầu đào tạo lao động chất lượng cao, có kỹ năng tốt cho ngành chế biến gỗ sẽ là rất lớn, nhất là về thiết kế mẫu mã.
Nếu có sự đồng hành và chung tay của nhà nước với doanh nghiệp, các hiệp hội cùng định hướng hợp tác, đào tạo xây dựng nguồn nhân lực.
Thì chắc chắn ngành công nghiệp gỗ Việt Nam sẽ có những bước đi dài ổn định, có giá trị gia tăng tốt, tạo sự phát triển bền vững cho ngành.
Tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ, các thành viên chính phủ sẽ đưa ra các cam kết, giải pháp để tiếp tục tháo gỡ các khó khăn vướng mắc. Chính vì vậy, Đặc biệt.
về môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam trong những năm tới.
Đồng thời truyền tải tới cộng đồng doanh nghiệp các chủ trương về phát triển kinh tế tư nhân trở thành động lực.
Để đưa nước ta bước vào năm 2020 và các năm tiếp theo một cách bền vững nhất.